Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội vừa công bố danh sách các đơn vị doanh nghiệp có sử dụng lao động dưới 10 người đang nợ động bảo hiểm xã hội kéo dài, tính đến tháng 9 năm 2019, với tổng số nợ từ 70 triệu đồng trở lên một đơn vị.
Theo đó, 50 doanh nghiệp nhỏ có số lao động dưới 10 người đang nợ đọng bảo hiểm xã hội ở Hà Nội với tổng số nợ cũng lên tới gần 3,7 tỷ đồng.
Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội cho biết tính đến ngày 5 tháng 8 vừa qua, trong tổng số 500 doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội kéo dài trên địa bàn thành phố, tổng số nợ đã lên tới hơn 276 tỷ đồng, ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của gần 13.600 lao động.
Trong thời gian qua, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội cũng đã đề nghị Công an thành phố phối hợp điều tra, xác minh tại 11 đơn vị nợ bảo hiểm xã hội với số tiền trên 57 tỷ đồng.